các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong 24 giờ qua. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng mai, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên, gọi tắt là Tisco.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 do Tisco làm chủ đầu tư.
Cấp quyết định đầu tư là Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Dự án ban đầu có tổng mức đầu tư hơn 3.800 tỷ đồng.
Vào năm 2007, đơn vị trúng thầu xây dựng là Tập đoàn Khoa học Công nghệ và Thương mại Luyện Kim Trung Quốc MCC.
Giá trị hợp đồng trọn gói hơn 160 triệu đô la Mỹ, tương đương với hơn 3.500 tỷ đồng.
Năm 2012, VNS tại Tisco xin chấp thuận điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án lên 8.100 tỷ đồng, tăng hơn 4.200 tỷ đồng.
Sau hơn 11 tháng khởi công, MCC.
Chưa hoàn thành thiết kế chi tiết các hạng mục, chưa lựa chọn và ký được hợp đồng với nhà thầu phụ.
Chưa thi công bất kỳ hạng mục nào của gói thầu nhưng đề nghị kéo dài thời gian thực hiện hợp đồng.
MCC còn đề nghị điều chỉnh giá hợp đồng EPC với tổng chi phí tăng thêm hơn 138 triệu đô la Mỹ, tương đương với hơn 3.000 tỷ đồng.
Hành vi của các bị cáo đã khiến dự án phải dừng thi công, gây thất thoát lãng phí trên 830 tỷ đồng.
Một vụ mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy với số lượng lên tới 40 bánh heroin.
Vừa được lực lượng công an triệt phá thành công.
Cụ thể vào đêm qua tại xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an huyện Hà Quảng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tang ba đối tượng là Vàng A Ca, Hoàng Văn Sông và Hoàng Văn Sinh.
Ngoài 40 bánh heroin, công an thu giữ hai xe máy và một số đồ vật, tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt giữ thêm hai đối tượng trong đường dây.
Cho rằng bị nhìn điều, hỗn chiến đã xảy ra giữa hai nhóm thanh niên, hậu quả khiến hai người tử vong, ba người bị thương nặng.
Vụ việc vừa xảy ra tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hai nam thanh niên tử vong được xác định tên là Thạch Chiên và Thạch Trung Rơn.
Thông tin ban đầu vào đêm qua, một thanh niên tên là Thành hiện đã bỏ trốn, đi hát karaoke cùng với nhóm bạn tại phường Thạnh Phước, thị xã Tân Uyên.
Lúc ra về thấy nhóm khác nhìn mình nên Thành đuổi theo.
Cả hai nhóm xảy ra hỗn chiến khiến hai thanh niên tử vong, ba người bị thương, trong đó có một người bị thương nặng.
Lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường và đang truy bắt những người bỏ trốn.
Gây ra trên 15 vụ trộm két sắt, trộm hòm công đức trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận như là thị xã Cửa Lò hay thành phố Vinh.
với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt là Đặng Mai Ngọc, Nguyễn Văn Dũng và Nguyễn Duy Quân cùng chú tại huyện Nghi Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 4 két sắt đã bị phá hỏng, một hòm công đức, 8 chỉ vàng, hai xe máy, 4 điện thoại di động.
Và số tiền hơn 10 triệu đồng cùng các vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm ngoái đến nay đã gây ra trên 15 vụ trộm.
Với tổng thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Hiện tại, công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Còn tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa xảy ra một số vụ cướp giật tài sản khiến người dân hết sức lo lắng.
Từ chỗ lén lút tìm kiếm người dân sơ hở đến việc manh động thực hiện hành vi cướp giật giữa chốn đông người.
Tình hình về loại tội phạm này đang đặt ra rất nhiều thách thức đối với lực lượng công an.
Phải nỗ lực không ngừng để kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Đối tượng Ngô Tôn Trì, 35 tuổi, trú tại xã Hồng Vân, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp và di lý từ Huế về Đà Nẵng.
Để làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Sáng ngày 7 tháng 4, Trì đến khu công nghiệp Hòa Khánh với ý định xin việc.
Nhưng lại lợi dụng sự sơ hở của một nhân viên bảo vệ để giật mất một điện thoại iPhone rồi tẩu thoát về quê.
Sau 48 giờ tích cực vào cuộc, Trì đã sa lưới lực lượng công an.
Tôi xây ngang tôi thấy chú bảo vệ đang mải mê cầm điện thoại trên tay. Thì lúc đó tôi đã nảy sinh lòng tham và tôi đã giật điện thoại của chú bảo vệ. Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu cũng phát hiện và bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Xuân Phúc.
Tuổi, trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm của nhiều vụ cướp giật tài sản.
Nhằm vào phụ nữ đi đường. Khám xét nơi trọ của Phúc, công an quận phát hiện tiền mặt và nữ trang.
Là tài sản mà Phúc trộm cắp được, chưa kịp tiêu thụ. Đáng nói hơn, Phúc từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích, nay tiếp tục tái phạm. Mỗi cái vụ việc được khám phá, mỗi cái chuyên án được khám phá thành công, tôi đều rút ra những.
đáng nói hơn phúc từng có ba tiền án về tội cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích
Với những cái bài học kinh nghiệm rút ra được, anh em đã áp dụng trong thực tiễn.
Cho nên cái kết quả đấu tranh với cái tội phạm ngày càng được nâng cao.
Không chỉ lén lút thực hiện hành vi, nhiều đối tượng còn công khai cướp giật tài sản trên đường phố.
Khu dân cư khiến nhiều người chứng kiến không khỏi bất an.
Với sự vào cuộc quyết liệt cùng với quyết tâm đấu tranh đến cùng với tội phạm của các chiến sĩ công an thành phố.
Tất cả những vụ cướp giật diễn ra trên địa bàn quận Liên Chiểu đều được đấu tranh và làm rõ triệt để.
Xác định cái trách nhiệm trong thời gian đấy.
Rất nhiều việc.
Đối với việc.
Cho nên là tôi cũng mong muốn lãnh đạo công an quận cố gắng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong giai đoạn sắp đến.
Và đảm bảo được cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mặc dù được cảnh báo nhiều lần về loại tội phạm cướp giật trên đường phố.
Nhưng vẫn còn không ít trường hợp người dân thờ ơ, mất cảnh giác.
Để không ai trở thành những bị hại tiếp theo.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần chủ động có biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Cho chính bản thân và gia đình.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, đại diện trạm cảnh sát giao thông Đa Phước, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện đang tiến hành ghi lời khai đối với nam thanh niên 16 tuổi.
ngụ quận 7 tp hcm để làm rõ hành vi tụ tập đua xe trái phép.
Được biết nam thanh niên đã hẹn với một số thanh niên khác từ trước.
Qua nhóm chat Facebook có tên là Trường Đua Ba K để tụ tập đua xe trái phép.
trước đó vào khoảng hai mươi một h ba mươi
Phút ngày 10 tháng 4, khi đang đi tuần tra tại giao lộ Nguyễn Văn Linh Phạm Hùng.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông trạm Đa Phước.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên khoảng 20 người điều khiển xe thành đoàn.
Gây cản trở giao thông, thấy có sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhóm thanh niên này liền rồ ga bỏ chạy. Liền lúc đó lực lượng tuần tra.
Đã tiến hành truy đuổi và bắt được một đối tượng đang điều khiển xe máy.
Biển kiểm soát 59 C 2 17871. Tổ tuần tra xác định phương tiện này.
Không gương chiếu hậu, không có bộ phận giảm thanh nên đã đưa cả người.
Và xe máy về cơ quan. Theo lời khai ban đầu, đối tượng cho biết.
Mình và các thanh thiếu niên khác có hẹn nhau đi đua xe vào lúc 21 h 30 phút.
Qua nhóm chat Facebook có tên Trường Đua 3K. Tuy nhiên, khi vừa đến điểm hẹn.
Nhóm đã bị cảnh sát giao thông vây bắt.
Cũng vào rạng sáng nay ngày 11 tháng 4, các tổ công tác gồm các lực lượng.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Và công an huyện Cai Lậy vừa vây bắt tạm giữ 90 đối tượng.
Trong một vụ tụ tập đua xe trên tuyến quốc lộ 1.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 11 tháng 4 trên quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Nhị Mỹ.
Thị xã Cai Lậy, một nhóm thanh niên đã có hành vi tụ tập chặn phương tiện.
Giao thông trên đường điều khiển xe mô tô thành đoàn rú ga phóng nhanh.
Lạng lách đánh võng, chạy quá tốc độ, đua xe, cổ vũ đua xe.
Được tin báo, các tổ công tác công an tỉnh Tiền Giang và công an huyện Cai Lậy đã triển khai nhanh lực lượng có mặt tại hiện trường tổ chức vây bắt, tạm giữ được 90 thanh thiếu niên cùng 110 xe mô tô, trong đó có nhiều xe không gắn biển số.
Và nhiều xe đã thay đổi đặc tính hình dáng kiểu xe.
Ngoài ra, trong số đối tượng bị bắt, nhiều đối tượng không có giấy phép lái xe.
Và ngoài hành vi tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe, những đối tượng này còn có nhiều hành vi khác.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Hiện các tổ công tác bàn giao người và tăng vật cho công an thị xã Cai Lậy.
Tiếp tục điều tra làm rõ mức độ vi phạm của từng đối tượng.
Và có mức xử lý nghiêm khắc để răng đe giáo dục phòng ngừa chung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh vừa cho biết.
Đã tạm giữ đối tượng hình sự hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Võ Cường Thịnh, 23 tuổi, ngụ ấp Phú Tiên, xã Trung Nghĩa, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Và Trần Huỳnh Duy Đông, 21 tuổi, ngụ khóm 4 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 7 tháng 4, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khóm 3 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long, có một đối tượng nghi vấn sử dụng ma túy.
Nên công an huyện Càng Long phối hợp công an thị trấn tiến hành kiểm tra và phát hiện trên người Thịnh.
Có một túi ni lông màu trắng nghi là ma túy đá nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Thịnh khai nhận đó là ma túy đá mua về để sử dụng.
Và khối lượng giám định được là 0,320 gram.
Được biết Thịnh là đối tượng nghiện ma túy đã được đưa đi cai nghiện tập trung vào năm 2019.
Tiếp đó đến ngày 8 tháng 4, vào khoảng 9 giờ, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện.
Đông có hành vi cất giấu trong gói thuốc lá một túi bột màu trắng nghi là ma túy đá.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đông khai nhận đó là ma túy đá mua về để sử dụng.
Khối lượng giám định được là 1,2 gram.
Được biết Đông có 3 tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc hiện đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Củng cố hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay 11 tháng 4, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bốn đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bốn đối tượng gồm Lê Hữu Thắng, tên thường gọi là Thắng Bân, 33 tuổi, Vũ Ngọc Tuấn.
Tên thường gọi là Tuấn Bao Công, 39 tuổi, Nguyễn Ngọc Hùng, 29 tuổi và Nguyễn Hoàng Quốc Nhật, 31 tuổi.
Cả bốn trú tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều 21 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bất ngờ.
Ập vào một vườn nhãn ở khu phố 11A, phường Tân Phong.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Công an đã khống chế được 13 đối tượng, thu giữ gần 20 triệu đồng trên người các đối tượng.
Gần 1 triệu 400 triệu đồng tiền sâu của Thắng và Tuấn, hai con gà và nhiều dụng cụ các đối tượng dùng để đánh bạc.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Tuấn, Thắng, Hùng và Nhật có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng khai nhận mỗi trận đá gà thắng thua từ 3 đến 20 triệu đồng.
Đá đến trận thứ ba thì bị lực lượng công an bắt.
Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng hiện đang xác minh điều tra làm rõ vụ anh Lê Thanh Nghị.
Tuổi, ngụ xã Đắc Lua, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, bị nhóm côn đồ đánh hội đồng.
Tại một quán bia trên vỉa hè ở thị trấn Đinh Văn, Lâm Hà, dù trước đó không hề có mâu thuẫn.
Theo hình ảnh từ camera, khoảng 21 h 20 phút ngày 8 tháng 4, khi anh Nghị đang ngồi uống bia.
Cùng vợ chồng chủ quán bia Chill tại thị trấn Đinh Văn thì nhóm khoảng 10 người đến tự ý kéo ghế.
Ngồi chung bàn và gọi bia uống và nói chuyện ồn ào nên anh Nghĩa có nhắc nhở, liền bị một người trong nhóm.
Cầm chai bia đánh vào người anh Nghị. Sau đó nhóm người trên tiếp tục đánh hội đồng anh Nghị.
Gây thương tích nhiều chỗ và gãy răng hàm.
Vợ chồng chủ quán can ngăn nhưng bất lực. Hiện vụ việc đang được công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Xác minh điều tra làm rõ vụ việc, làm rõ hành vi của nhóm đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.
Thời gian qua tại thành phố Tân An, tỉnh Long An liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Với cùng một phương thức thủ đoạn là đột nhập vào nhà dân vào khoảng nửa đêm gần sáng.
Và lấy đi nhiều tài sản có giá trị, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Ban chỉ huy công an thành phố Tân An đã xác lập chuyên án, chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát vào ban đêm để đấu tranh triệt xóa nhóm tội phạm trộm này.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn phố Tân An xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Thì qua các biện pháp nghiệp vụ thì công an thành phố Tân An cũng phát hiện là một nhóm gồm nhiều đối tượng.
Thực hiện các vụ trộm cắp trên địa bàn phố Tân An.
Tuy nhiên thì qua rà soát.
Đối tượng này không phải là người địa phương nên công tác truy xét cũng gặp nhiều khó khăn.
Do vậy thì ban chỉ huy của thành phố đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ.
Phối hợp chặt chẽ với công an các địa bàn giáp ranh, tổ chức tuần tra mật phục để bắt xử lý các đối tượng.
Khi thực hiện công tác tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Nguyễn Văn Tiếp, phường 5, thành phố Tân An.
Lực lượng tuần tra đã phát hiện một nhóm người có dấu hiệu khả nghi đang đi ra từ nhà anh Lê Đình Kiên.
Ngay lập tức.
Lực lượng công an đã tiến hành áp sát yêu cầu kiểm tra, nhưng ngay khi nhận thấy có sự có mặt của lực lượng công an.
Nhóm đối tượng đã có hành vi chống đối, phản kháng bằng cách dùng bình xịt hơi cay xịt về phía lực lượng công an để tìm cách tẩu thoát.
Ba đối tượng đã bị bắt ngay sau đó, còn các đối tượng khác tẩu thoát cùng một số tài sản vừa trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng bị bắt khai tên Nguyễn Thanh Tính sinh năm 1992.
Đoàn Tấn Điền sinh năm 1997, cùng ngụ thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Lương Hoàng Đông sinh năm 1989, ngụ huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang đã cùng ba đối tượng khác thực hiện vụ trộm tại nhà anh Kiên.
Qua test nhanh ma túy, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện ba đối tượng trên đều dương tính với ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can ba đối tượng trên.
Đồng thời truy tìm ba đối tượng đã bỏ trốn.
Theo kết luận định giá tài sản của cơ quan chức năng, tổng tài sản mà các đối tượng trộm tại nhà anh Kiên có trị giá trên 27 triệu đồng. Cái từ Mỹ Tho đi lên tới.
Ngay chỗ đường, ngay chỗ cái dòng xây, ngay dòng xây á, tụi em mới đi thẳng vô trong chỗ đường phường 5 á.
Rồi em mới phát hiện cái nhà đó là nó khóa dây xích ở ngoài cửa rào á.
Rồi tụi em mới xuống em coi thì thấy nó khóa cửa luôn, khóa cửa chính luôn.
Thì em mới kêu Châu với Vũ dùng cái cây sắt á, mới nại cái khóa rào ra rồi mới.
Ổ khóa gào rồi mới vô mở cửa chính rồi nạy cái ổ khóa chính ra.
Lúc đó tụi em mới vô là Vũ với Châu chạy lên lầu á là lục.
Mở rộng điều tra vụ án, công an thành phố Tân An đã bắt giữ thêm 4 đối tượng khác trong ổ nhóm tội phạm trên.
Về hành vi trộm cắp tài sản gồm Âu Trần Huy Bằng sinh năm 1999, Lê Nghiệp Thành sinh năm 1989.
Nguyễn Duy Thanh sinh năm 1990, cùng ngụ thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Dương Trần Minh Tiến sinh năm 1989, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Nhóm đối tượng trộm cắp tài sản liên tỉnh nêu trên được xác định gồm 10 đối tượng do anh em Nguyễn Thanh Tính cầm đầu.
Theo hồ sơ, tất cả các đối tượng đều đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản, sử dụng ma túy đá.
Không có nghề nghiệp ổn định và đều ngụ tại tỉnh Tiền Giang.
Ngoài 7 đối tượng đã bị bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng còn lại trong băng nhóm tội phạm trên gồm.
Nguyễn Thanh Châu, Nguyễn Thanh Tùng cùng ngụ thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Hoàng Vũ, ngụ thành phố Cần Thơ.
Tại cơ quan công an, bảy đối tượng khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện tổng số 10 vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn thành phố Tân An, một vụ trộm cắp tài sản tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Và 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang với tổng số tài sản trị giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
nguyễn thanh châu nguyễn thanh tùng ngụ thành phố mỹ tho tỉnh long an
Qua các phương thức thủ đoạn của băng nhóm tội phạm trên, đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm.
Thì nhanh chóng gọi điện thoại báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để nhanh chóng phối hợp bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản.
Theo quy định, các loại ô tô kinh doanh vận tải phải chuyển đổi sang biển số nền vàng.
Trước thời hạn 31 tháng 12 năm.
Tuy nhiên, theo thống kê hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh còn trên 84.000 ô tô.
Trong diện phải đổi biển số nền vàng nhưng chưa thực hiện.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an tp Hcm đã tăng cường thêm 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Để tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính trong việc đổi biển số nền vàng.
Các ngày từ thứ hai đến thứ sáu, anh Nguyễn Trí Thông thường phải dành kín thời gian.
Cho công việc của mình tại công ty.
Lại thêm tâm lý chưa gấp nên anh Thông chưa thực hiện ngay việc chuyển đổi biển xe nền trắng sang.
Được phòng cảnh sát giao thông của tp hcm mở thêm giờ tiếp nhận hồ sơ.
Đổi biển số xe vào ngày nghỉ cuối tuần.
Anh Thông đã thực hiện ngay việc mình cần phải làm.
Tại đội đăng ký xe 282 Nơ Trang Long, quận Bình Thạnh.
Anh Thông được hướng dẫn làm thủ tục và được giải quyết nhanh chóng.
Mình nghĩ là cái này rất hay, bởi vì đa số là ở Sài Gòn mình đi làm là từ thứ hai đến kể cả thứ bảy.
Nên ra chiều thứ bảy hoặc chủ nhật thì rất thuận tiện cho người dân.
Cũng rất là dễ hiểu.
Chỉ có cà vẹt, sổ đăng kiểm.
Giấy phép kinh doanh, chữ ký và số chứng minh.
Mình khai đầy đủ thông tin, công an sẽ thấy hợp lệ là cấp cho mình giới hạn đổi biển số vàng.
Theo thông tư 58/2020 TT-BCA, thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Các ô tô của cá nhân hay doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh vận tải.
Mà không hoàn tất chuyển đổi sang biển kiểm soát nền vàng sẽ bị xứ phạt theo nghị định 100.
Trong khi chỉ còn 8 tháng nữa là hết hạn.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn tới hơn 84.000 xe hoạt động kinh doanh vận tải.
Đăng ký trước ngày 1 tháng 8 năm 2020, chưa chuyển đổi biển số xe nền vàng. Nhằm tạo điều kiện cho người dân thực hiện việc đổi biển số tại các điểm đăng ký xe thuộc phòng.
như vậy từ nay đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, trung bình mỗi tháng, Phòng Cảnh sát Giao thông của thành phố Hồ Chí Minh phải cấp đổi hơn 10.000 xe.
Nên ngoài các ngày thường thì tại các điểm cấp đổi biển số xe.
Nhận hồ sơ làm thủ tục đổi biển số xe thêm vào những ngày nghỉ cuối tuần.